để có được kết quả trên thời gian qua tỉnh hà nam đã đẩy mạnh công tác xuất tiến
quảng bá xây dựng thương hiệu du lịch hà nam phối hợp với tổng cục du lịch hiệp hội du lịch việt nam

trong đó có một trăm chín mươi lượt khách quốc tế doanh thu từ du lịch đạt hai tỷ đồng
ngày hai mươi ba tháng mười tại tượng đài thắng thắng ở thủ đô phnom penh

Ngày 23 tháng 10, tại tượng đài Thắng Thắng ở thủ đô Phnom Penh, ban tổ chức cuộc đua xe đạp truyền thống Nam Kỳ khởi nghĩa lần thứ 22 đã trao các giải thưởng chặng 2 của đường đua xuyên qua ba nước Việt Nam, Campuchia và Lào. Giải năm nay có 8 chặng trên tổng lộ trình đường đua dài gần 1.000 km, với chặng đầu tiên xuất phát từ thành phố Hồ Chí Minh.
Từ ngày 21 tháng 10 đi qua các tỉnh Bình Dương, Bình Phước, Tây Ninh.
Chặng 2 cuộc đua xe đạp Nam Kỳ khởi nghĩa 2019 đi qua các tỉnh Xoài Riêng, Prey Veng, Kondan, thủ đô Phnom Penh.
Sau lễ trao giải chặng 2, đoàn đua khởi tranh chặng 3 Phnom Penh, Kondan, Kompong Cham với chiều dài gần 130 km.
Khi tình trạng ô nhiễm rác thải nhựa ngày càng leo thang, triển lãm loài Plastic được tổ chức tại Hà Nội mang đến cách tiếp cận vấn đề về môi trường bằng kiến thức thực tế.
Hấp dẫn nhằm nâng cao hành động của xã hội nhằm góp phần bảo vệ môi trường.
Triển lãm Loài Plastic là sự kết hợp giữa nghệ thuật cùng công nghệ hiện đại.
Bằng bộ thẻ khắc họa các loài nhựa phổ biến và nhiều tác phẩm sáng tạo thông qua hình ảnh 3D chuyển động, truyền tải những ý tưởng và chia sẻ nhiều kiến thức về rác thải nhựa.
Dự án đã nhận được nhiều phản hồi tích cực bởi đã có tác động mạnh mẽ, giúp người xem tiếp cận vấn đề môi trường bằng thông tin thực tế, hấp dẫn.
Góp phần gián tiếp vào việc nâng cao hành động của xã hội, đặc biệt là tác động đến sự tiếp nhận của trẻ nhỏ, cải thiện những vấn đề về môi trường.
Vừa qua, Viện Khảo cổ học Việt Nam đã tổ chức buổi công bố báo cáo sơ bộ kết quả công tác thăm dò, khai quật nghiên cứu khảo cổ học.
Cụm di chỉ vườn chuối, cũng như đề xuất những phương án bảo tồn khu di chỉ này tại xã Kim Trung, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Trong đợt khai quật thứ 9, từ tháng 4 năm 2019 tới nay, các nhà khảo cổ, nhà khoa học tiếp tục phát hiện loạt mộ tang.
Di vật có ý nghĩa quan trọng, góp phần làm rõ hơn giá trị lịch sử văn hóa của cụm di tích Vườn Chuối và thời.
Tiền sơ sử ở khu vực thành phố Hà Nội.
Đặc biệt, dạng di chỉ tiền sơ sử phản ánh nhiều giai đoạn phát triển văn hóa liên tục.
Từ tiền Đông Sơn đến Đông Sơn như vậy tại Hà Nội không nhiều, hầu như đã bị xâm hại và xóa sổ hoàn toàn.
Di chỉ này thì tất nhiên có một tầm quan trọng rất là lớn, đặc biệt là trong cái bối cảnh mà hiện nay là rất nhiều những cái di tích tiền Đông Sơn và Đông Sơn.
Ở quanh khu vực Hà Nội đã bị cái đô thị hóa cũng như công nghiệp hóa nó phá vỡ.
Và chúng tôi thì rất là muốn là có một cái dấu ấn về cái giai đoạn cổ xưa nhất của khu vực Hà Nội mà khi có cư dân xuống cái vùng này để mà chiếm cư.
Và chúng ta có thể biến tất cả những cái này nó thành giá trị mang tính kinh tế.
Tất nhiên mọi người rất là ngại nói về giá trị kinh tế của di sản, nhưng mà cho đến hiện nay thì tôi nhận ra rằng là nếu chúng ta không nói đến giá trị kinh tế của di sản.
Và không nói được ra lợi ích của cái di sản này đối với lại cộng đồng cư dân thì tất nhiên là rất là khó để.
Với giá trị lịch sử văn hóa to lớn đã được chứng thực qua nhiều lần khai quật, nghiên cứu từ trước đến nay.
Trong buổi công bố kết quả, các nhà khoa học khẳng định cụm di chỉ vườn chuối xứng đáng được đưa vào danh mục kiểm kê di tích lịch sử văn hóa.
Và xếp hạng di tích khảo cổ học của thành phố Hà Nội.
Đồng thời cũng đề xuất các phương án bảo tồn, phát huy di chỉ khảo cổ vườn chuối.
Đánh dấu sự cư trú đầu tiên của cư dân cổ Hà Nội cách đây khoảng gần 3.000 năm.
Chúng tôi đưa ra ba cái kiến nghị để về việc bảo tồn.
Thứ nhất là mở rộng khai quật.
Thứ hai, tiếp tục khai quật trong lúc thực hiện cái khu Kim Trung Chi Trạch.
Toàn bộ 19.000 mét vuông là nếu làm bất cứ gì phải có khảo cổ.
Và một việc nữa là chúng tôi kiến nghị 19.000 mét vuông nó bảo tồn một cách trọn vẹn.
Hai là chúng tôi có những cái cách là không bảo tồn và có một cách là khoảng 5.000 đến.
6.000 m2 giữ lại là bảo tồn tại chỗ, trưng bày tại chỗ trong cái khuôn viên văn hóa của khu công nghiệp, khu kinh tế đô thị Kim Trung Chi Trạch.
Với những phương án trên, các nhà khoa học mong muốn Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội xem xét phê duyệt phương án bảo tồn hợp lý.
Kết hợp hài hòa giữa mục tiêu bảo tồn, phát huy giá trị nguồn tài nguyên di sản văn hóa.
Với mục tiêu phát triển kinh tế xã hội và hạ tầng giao thông của thành phố.
Trong phần tin quốc tế, Nga và Thổ Nhĩ Kỳ hoàn tất hợp đồng cung cấp S-400.
Dấu hiệu kinh tế tích cực trong khu vực Eurozone.
Nga đã hoàn tất việc chuyển giao hệ thống phòng thủ tên lửa S-400 do nước này sản xuất cho Thổ Nhĩ Kỳ.
Hợp đồng này đã được hoàn tất trước thời hạn với tổng cộng 72 chuyến bay chuyển giao các linh kiện.
Hiện các chuyên gia Nga đang đào tạo nhân sự cho Thổ Nhĩ Kỳ về cách thức vận hành những thiết bị được chuyển giao.
Năm 2017, Thổ Nhĩ Kỳ đã ký hợp đồng mua các hệ thống phòng không S-400 của Nga trị giá 2,5 tỷ đô la.
Một phần của thương vụ sẽ được thanh toán bằng tín dụng của Nga.
S-400 là một trong những hệ thống tên lửa phòng không hiện đại nhất thế giới.
Có thể bắn trúng các mục tiêu cách xa tới 400 km.
Ngân hàng Trung ương châu Âu công bố kết quả khảo sát mới cho thấy.
Các doanh nghiệp thuộc khu vực đồng tiền chung châu Âu vẫn có nhu cầu vay ngân hàng trong quý 3.
Đây là dấu hiệu tích cực trong khi hiện đang có nhiều quan ngại.
Về nguy cơ tăng trưởng chậm ở khu vực này.
Kết quả khảo sát của ECB đối với 144 ngân hàng thuộc Eurozone cho thấy.
Nhu cầu của doanh nghiệp với các khoản vay không thay đổi trong quý 3 vừa qua.
Trong những năm gần đây, ECB đã áp dụng nhiều gói kích thích tăng trưởng.
Nhằm tăng các khoản vay ngân hàng, một yếu tố quan trọng đối với sự tăng trưởng ở châu Âu.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, ECB và nhiều thể chế tài chính quốc tế.
Đã buộc phải hạ dự báo tăng trưởng kinh tế của Eurozone chỉ đạt 1,1% trong năm nay.
Và 1,2 trong năm hai nghìn mười chín.
Tại tọa đàm kỷ niệm 20 năm Singapore thực hiện chính sách thương mại tự do.
Với các đối tác trong và ngoài khu vực, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Singapore.
Iswaran cho biết nước này sẽ nghiên cứu điều chỉnh chính sách thương mại.
Trong đó bao gồm cả việc thúc đẩy ký kết các hiệp định thương mại số tự do.
Bộ trưởng Iswaran cho rằng cùng với sự phát triển của các ngành nghề mới.
và tiến trình chuyển đổi bạch mẽ sang công nghệ số

Những chính sách và quy tắc thương mại hiện có.
Không thể đáp ứng được hết nhu cầu của nền kinh tế số.
Do đó, Singapore cần nghiên cứu bổ sung các chính sách mới.
Phù hợp hơn với đòi hỏi của thực tiễn.
Singapore hiện đã ký tổng số 24 FTA với các đối tác trong và ngoài khu vực.
Giá trị mang lại từ các hiệp định này thường chiếm trên 90.
Tổng kim ngạch thương mại hàng năm của nước này.
Tập đoàn Facebook thông báo sẽ tài trợ 1 tỷ đô la Mỹ.

Các dự án xây dựng nhà ở xã hội mới, chủ yếu tại bang quê nhà California.
Facebook phối hợp với một số đối tác khác để thực hiện dự án cung cấp khoảng 20.000 nhà ở mới.
Cho các đối tượng xin cấp nhà ở xã hội như giáo viên, y tá hay lực lượng lao động thiết yếu khác tại California.
Facebook tài trợ 250 triệu đô la trong khuôn khổ phối hợp với bang California.
Thực hiện các dự án xây nhà trên đất dư thừa thuộc sở hữu của bang.
Và tặng thêm diện tích đất có giá trị 225 triệu đô la.
Tại công viên Menlo mà tập đoàn này đã mua trước đó cho dự án xây dựng 1.500 căn nhà dành cho người thu nhập thấp.
Khoảng 1/3 số tiền quyên góp, tương đương 350 triệu đô la.
Sẽ được giải ngân cho các dự án xây dựng nhà ở xã hội trên khắp nước Mỹ.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự buổi sáng của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.